Chiều nay, Chính phủ tiếp tục nghe báo cáo và thảo luận của các lãnh đạo bộ, ngành và địa phương.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội trong những tháng cuối năm.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên thảo luận.
Ý kiến các đại biểu đều cho rằng tình hình kinh tế xã hội trong nước 6 tháng cuối năm.
Có triển vọng tăng trưởng tích cực.
Tăng trưởng tiêu dùng cũng được dự báo tương đối lạc quan cho những tháng cuối năm.
Do tác động của chính sách khuyến khích đầu tư và sản xuất.
Giá trị sản xuất ngành công nghiệp chế biến, chế tạo sẽ được cải thiện trong những tháng cuối năm.
Lạm phát tiếp tục xu hướng giảm do giá hàng ăn và dịch vụ ăn uống được ổn định.
Trong 6 tháng cuối năm, các bộ, cơ quan địa phương cần bắt tay ngay vào việc triển khai.
Các công việc cần thiết, thực hiện các nghị quyết của Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Lần thứ 5 khóa 12.
Theo dõi sát tình hình kinh tế, thương mại, tài chính quốc tế và trong nước.
Kịp thời đề xuất giải pháp điều hành ứng phó với diễn biến mới của tình hình thế giới và trong nước.
Điều hành chính sách tiền tệ theo hướng chủ động, linh hoạt, góp phần ổn định thị trường tiền tệ.
Hỗ trợ tăng trưởng và kiểm soát lạm phát, tập trung xử lý nợ xấu gắn với cơ cấu lại các ngân hàng thương mại yếu kém.
Phát huy tiềm năng thế mạnh của từng ngành, từng lĩnh vực, tận dụng bối cảnh kinh tế quốc tế.
Triển khai nhanh các giải pháp thúc đẩy sản xuất, kinh doanh của các ngành lĩnh vực.
Tại phiên thảo luận, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý công tác thông tin báo chí và tuyên truyền.
Cần chú trọng tuyên truyền để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, không lợi dụng quyền hạn để làm mất uy tín lãnh đạo.
Thủ tướng yêu cầu phải làm nghiêm vụ việc tại Yên Bái để làm gương cho các phóng viên khác.
Thủ tướng yêu cầu nếu báo nào để xảy ra những vụ việc tiêu cực như vụ việc ở Yên Bái vừa qua. Nhất là
Thì phải xử lý cả phóng viên và cả tổng biên tập.